Sau một tuần cho phép thí điểm khai thác các dịch vụ du lịch tham quan, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lên kế hoạch cụ thể.
Để khôi phục lại hoạt động của tàu cá, một ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu những chuyến tàu cá được ra khơi trở lại tại xã đảo Thành An.
Hơn 3 tháng nay, ngư dân Đặng Thanh Xuân không thể ra khơi do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Tất cả các hoạt động đánh bắt thủy hải sản của gia đình đều phải tạm ngưng.
Đây là lần đầu tiên trong hơn 30 năm ra khơi bám biển, con tàu của ông phải neo đậu tại bờ lâu đến vậy.
Từ hôm nay, huyện Cần Giờ đã cho khôi phục lại tàu cá trên địa bàn.
Những chuyến tàu đầu tiên đã khởi hành ra khơi.
Mình kiểm tra lưới với ba máy móc mà mình đậu lâu quá.
Mình xuống mình đề máy lên kiểm tra rồi ba nhớt dầu luôn.
Rồi lưới chài mình làm xong mình đi à. Lưới chài mình làm sẵn nè, mình đi.
Theo đó, để đảm bảo công tác phòng chống dịch, các phương tiện khi tham gia đánh bắt.
Sẽ được đăng ký thời gian xuất bến, thời gian cập bến.
Số lượng thuyền viên đăng ký tham gia khai thác được quản lý chặt chẽ.
Thì hôm về cũng đậu vậy rồi cũng đâu có cho đi ra đường.
Dầu ghe cứ đậu để vậy miết rồi tới chừng mà mấy ảnh cho đi đi được 3-4 ngày nay nè.
Đó, rồi thấy cũng đỡ đỡ chứ ông bà đậu đậu quải luôn.
Đậu đâu có làm gì đâu mà ra tiền đâu.
Biên phòng thì mỗi ngày mình phải trình sức là mấy giờ rồi mình về mấy giờ.
Mình lên mình báo cho trạm biết để trạm ký sổ cho mình, ngày mai mình đi nữa.
Để đảm bảo các tàu cá hoạt động đúng quy định của pháp luật, tuân thủ công tác phòng chống dịch.
Lực lượng biên phòng sẽ lập các điểm kiểm tra, đồng thời tuần tra lưu động trên biển.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Bên cạnh đó phối hợp với cảnh sát đường thủy xử lý các vi phạm về trực tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Đối với hoạt động kiểm soát người đi đánh bắt.
Chúng tôi cùng với địa phương.
Cũng đã tổ chức phát cái phiếu để người dân được đi hoạt động sản xuất.
Trong quá trình đi thì người dân phải trình được cái giấy đó qua các chốt kiểm soát.
Cũng như là đến trình các trạm biên phòng.
Khi về đến thì cũng phải trình trạm biên phòng.
Và để cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng kiểm soát chặt chẽ người trên phương tiện.
Kiểm tra đối với việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống dịch gắn với việc đảm bảo trật tự an toàn thông an toàn trên đường thủy.
Để tạo điều kiện phòng chống dịch Covid-19.
Đồng thời đảm bảo an toàn giao thông trên các luồng xanh đường thủy.
Giúp cho cái quá trình vận tải hàng hóa đường thủy là lưu thông thông suốt.
Thứ ba đó là quan tâm kiểm tra, kiểm soát đối với việc thực hiện nghiêm các quy định.
Về phòng chống tai nạn giao thông đường thủy trong cái mùa mưa bão.
Hiện tại xã đảo Thạnh An có hơn 450 tàu cá hoạt động đánh bắt thủy hải sản.
Đến nay đã có hơn 300 tàu tham gia hoạt động trở lại.
Sau ngày mở cửa nới lỏng giãn cách xã hội.
Địa phương sẽ có phương án phối hợp với các địa bàn giáp ranh như Vũng Tàu, Đồng Nai.
Để tuần tra kiểm soát hoạt động của các tàu cá theo đúng quy định, không để dịch lây lan.